Kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới sáng ngày 14 tháng 2 của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, thời tiết ấm áp của miền Bắc sẽ còn duy trì trong cả tuần này, tiết trời khô ráo, tuy nhiên thì vào sáng sớm vẫn sẽ có sương mù nhẹ, trưa chiều hửng nắng, dự báo là nhiệt độ sẽ tăng lên cao nhất.
chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé